Hiện nay, 90% nhu cầu về sức khỏe của người dân chủ yếu là chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Vì vậy, ngành y tế phải tập trung nhân rộng mô hình trạm y tế theo nguyên lý y học gia đình.
Với 6 nguyên tắc liên tục, toàn diện, phối hợp, dự phòng, gia đình và cộng đồng.
Sở Y tế tp Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều mô hình trạm y tế điểm, bước đầu thu được nhiều kết quả tích cực.
Trạm y tế điểm phường 1 quận 5 ra mắt trở thành một trong 24 trạm y tế điểm.
Được Sở Y tế đầu tư nhân rộng trên toàn bộ 24 quận huyện trong thành phố.
Các trạm y tế điểm này được nâng cấp cơ sở hạ tầng, bổ sung các trang thiết bị cần thiết và thuốc thiết yếu.
Mỗi trạm y tế có ít nhất hai bác sĩ, luân phiên với các bác sĩ của bệnh viện quận huyện.
Đồng thời, bác sĩ của trạm y tế được nâng cao kiến thức chuyên môn và kỹ năng khám chữa bệnh.
Để kịp thời khám chữa bệnh, các trạm y tế được kết nối trực tuyến với bác sĩ tại các bệnh viện thành phố.
Giúp hội chẩn và tư vấn chuyên môn nhanh hơn.
Việc triển khai 24 trạm y tế điểm này giúp số hóa hồ sơ bệnh nhân cũng như giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, từ khi triển khai mô hình các trạm y tế điểm.
Lượng bệnh nhân tăng hơn 40% đến 50% so với trước.